Lực lượng chức năng tỉnh Bình Phước vừa tiến hành kiểm tra một cơ sở sản xuất khẩu trang ở phường Tân Xuân.
Thành phố Đồng Xoài phát hiện hơn 37.000 chiếc khẩu trang y tế không rõ nguồn gốc.
Tại cơ sở sản xuất khẩu trang y tế của ông Đoàn Văn Bốn, tổ 3, khu phố Xuân Lộc, phường Tân Xuân.
Thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước, lực lượng chức năng đã phát hiện hơn 37.000 chiếc khẩu trang y tế.
Không rõ nguồn gốc đã được đưa đi tiêu thụ.
Tiếp tục mở rộng vụ việc, qua kiểm tra xưởng sản xuất khẩu trang không phép đang hoạt động của ông Đoàn Văn Bốn làm chủ.
Đoàn kiểm tra phát hiện tạm giữ 148 cuộn vải, bịch dây cột, bao giấy kính và một xe ô tô biển số 51C.
Đoàn kiểm tra đã niêm phong khu vực sản xuất và toàn bộ tang vật, máy móc trong khu vực này để điều tra làm rõ.